Có một cách làm khá độc đáo của bà con nông dân hiện đang được áp dụng ở huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An trong mùa hành tăm năm nay.
Đó là bà con đã sử dụng một lượng lớn lá thông khô để phủ lên luống.
Cách làm này không chỉ có ích cho đồng ruộng mà còn có tác dụng phòng chống cháy rừng.
Thời điểm này, bà con nông dân các xã Nghi Lâm, Nghi Mỹ, Nghi Kiều, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã ra đồng làm đất trồng hành tăm.
Có một thứ vật liệu khá độc đáo dùng để phủ luống hành tăm ở địa phương này là lá thông khô.
Nếu ở nơi khác, lá thông là thứ bỏ đi, là nguyên nhân chính gây ra cháy rừng thông vào những tháng cao điểm nắng nóng, thì ở đây nó lại rất hữu dụng.
Thì khoảng 1 triệu đồng.
Xã Nghi Lâm có 80 hectare hành tăm, trung bình một hectare sử dụng từ 7 đến 8 tấn lá thông khô.
Để trồng 1 hectare hành cần tới 20 xe lá thông, có nghĩa là tốn khoảng 20 triệu đồng.
Tính ra 80 hectare hành tăm nếu bà con phải mua lá thông thì tốn khoảng 1,6 tỷ đồng.
Với 120 hectare trồng hành tăm của các xã Nghi Lâm, Nghi Kiều, Nghi Mỹ.
Mỗi năm có đến hàng nghìn tấn lá thông đã được thu dọn.
Đây là một cách làm độc đáo của huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Vừa bảo vệ phòng chống cháy rừng hiệu quả, vừa hữu ích cho đồng ruộng.